Nhiều năm trước, các xã biên giới tỉnh Lai Châu thường có tỷ lệ người nghiện ma túy cao.
Ảnh hưởng lớn đến phát triển kinh tế và bảo đảm an ninh trật tự ở vùng biên.
Mấy năm trở lại đây, bằng phương pháp uống thuốc methadone mà đến nay nhiều người nghiện đã cai nghiện.
Trở về địa phương tham gia vào lao động sản xuất, góp phần phát triển kinh tế.
Và bảo đảm an ninh trật tự ở những xã vùng biên còn nhiều khó khăn này.
Ghi nhận của phóng viên thời sự tại xã biên giới Pa Ủ, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Mấy năm trước, xã Pa Ủ, huyện Mường Tè là địa bàn phức tạp về tình hình nghiện ma túy.
Số người nghiện lớn đã ảnh hưởng đến an ninh trật tự và phát triển kinh tế của xã biên giới Pa Ủ.
Điều đáng báo động hơn là người nghiện ở xã biên giới này lại có cả phụ nữ và trẻ em.
Một xã nghèo 100% đồng bào La Hủ sinh sống mà tỷ lệ người nghiện ma túy cao đã ảnh hưởng lớn đến đời sống của người dân.
Nhờ chương trình cai nghiện bằng uống thuốc methanol tự nguyện mà nhiều người đã vượt qua cám cảnh, ổn định cuộc sống cùng gia đình.
Mình hút ma túy lâu rồi, trước đây cứ đi làm có cái gì lại bán để mua thuốc hút.
Nhưng giờ mình được nhà nước cho uống thuốc thì thấy trong người khỏe ra, có thể làm nương được rồi.
Mình cố gắng uống thuốc để khỏi nghiện, làm ăn để nuôi con.
Được uống methadone này thì cố gắng không hút thuốc phiện nữa để sau này mình không phải khổ như trước nữa.
Thì để cai dần.
Do địa bàn rộng, các bản phân tán gây khó khăn cho việc tuyên truyền vận động người nghiện tự nguyện đến cơ sở y tế để uống methanol.
Các ban ngành và lực lượng biên phòng đóng chân trên địa bàn xã đã trực tiếp xuống các bản và từng hộ gia đình có người nghiện.
Tuyên truyền vận động, người nghiện ý thức được tác hại của ma túy, đồng thời giúp họ tự tin, không bị mặc cảm, kiên trì đến cơ sở y tế uống thuốc methanol đều đặn để cai nghiện.
Nhờ vậy mà đến nay, tình trạng nghiện ma túy ở xã biên giới Pa Ủ đã được kiểm soát.
Cái xã này là xã ở vùng núi rất là đặc biệt khó khăn anh ạ.
Tại vì đường xa đi lại cũng vất vả và những bệnh nhân của em đa số là phải đi bộ.
Ở những bản xa thì.
Nắng hay là ngày mưa thì họ đi chậm so với là quy định là buổi sáng là phải cấp phát thuốc.
Nên nhiều lúc là gặp rất nhiều khó khăn.
Dân trí là cũng hơi vất vả anh ạ.
Nếu trong vấn đề mình tư vấn để họ hiểu về methadone thì cũng gặp rất nhiều khó khăn ạ.
Tại vì nhiều người là không biết được tiếng phổ thông cơ.
Rất là khó khăn về vấn đề đấy.
Lúc đó là bọn em phải đi tuyên truyền, đi từng cái bản một để tuyên truyền ạ.
Việc cai nghiện ma túy bằng methanol trên địa bàn xã biên giới Pa.
Của huyện Mường Tè đã thực sự phát huy hiệu quả.
Đến thời điểm hiện tại, có gần 100 người nghiện ma túy đã được cai nghiện bằng methanol đều đặn.
Thông qua việc cai nghiện ma túy bằng methanol trên địa bàn xã biên giới.
Đã giúp cho tỷ lệ người nghiện giảm đáng kể.
Đồng thời ngăn chặn và đẩy lùi tình trạng buôn bán, sử dụng ma túy trên địa bàn.
Giúp xã biên giới ổn định tình hình an ninh trật tự, thúc đẩy kinh tế phát triển.